Vào khoảng 11 giờ ngày 5 tháng 9, khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại khu vực xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, phát hiện xe máy do Hạng Tòng Của sinh năm 19.
Chú huyện Điện Biên Đông điều khiển có hai bánh heroin nhỏ có tổng trọng lượng 355 gram được giấu bên trong cốp xe.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hạng Tòng Của khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng người Lào với giá 70 triệu đồng.
Đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện chuyên án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Tại Bắc Giang vào lúc 4 giờ 15 phút ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh trong quá trình làm nhiệm vụ trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Song Khê, thành phố Bắc Giang đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển ma túy tổng hợp và mang theo súng tự chế.
Hai đối tượng Trần Duy Khánh sinh năm 1985 ở thành phố Hải Dương và Đỗ Quang Hưng sinh năm 1990.
Ở thành phố Lạng Sơn đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ khi đang vận chuyển một túi ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa 16 viên nén hình tròn màu hồng đỏ đi trên chiếc xe taxi. Các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Đáng chú ý, hai đối tượng trên còn mang theo một khẩu súng ngắn màu đen kèm theo một hộp tiếp đạn bên trong chứa 5 viên đạn màu vàng.
Một hộp nhựa hình vuông chứa 9 viên đạn.
Đối tượng Phạm Đình Nhu sinh năm 1968, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Long.
Có trụ sở tại thôn Thanh Long, xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Bình Phước bắt giữ tạm giam về hành vi trốn thuế.
Qua đấu tranh bước đầu, ban chuyên án xác định từ tháng 8 năm 2012 đến tháng 5 năm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Long do Phạm Đình Nhu làm giám đốc đã xuất bán hàng hóa là mủ cao su và hạt điều.
Với số lượng lớn cho các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh với tổng doanh thu gần 130 tỷ đồng.
Tuy nhiên đã bỏ ngoài sổ sách kế toán, không kê khai nộp thuế nhằm mục đích trốn thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp.
với tổng số tiền thuế trốn là gần 7 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét tại nơi ở và công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Long.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến hành vi trốn thuế của Phạm Đình Nhu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam đối với Phạm Đình Nhu để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Đạt.
Sinh năm 1994, tạm trú xã Lý Văn Lâm, là đối tượng có liên quan đến vụ một nhóm côn đồ xông vào nhà chém một thanh niên trọng thương.
Xảy ra vào ngày 16 tháng 8 tại ấp Xóm Chùa, xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Tại nơi ở của Đạt, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ một mã tấu.
Trước đó vào ngày 16 tháng 8, một nhóm thanh niên với nhiều hung khí đã xông vào nhà chém một thanh niên bị trọng thương phải đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Được biết, các cơ quan chức năng thành phố Cà Mau đã hoàn tất thủ tục khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Thanh Liêm, Phạm Hoàng Cu Em.
Là các đối tượng có liên quan đến vụ việc trên. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng đã thực hiện 8 vụ cướp giật và trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Hai đối tượng bị bắt là Đặng Quang Vinh, 21 tuổi và Phan Thạnh Kiệt, 24 tuổi, đều trú phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi.
Theo hồ sơ, vào khoảng thời gian tháng 8 năm 2015, hai đối tượng này đã thực hiện 8 vụ cướp giật và trộm cắp.
Nạn nhân bị cướp đa phần là phụ nữ đi đường.
Tổng giá trị tài sản do hai đối tượng cướp giật là 10 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra làm rõ.
Tin quốc tế, vào ngày hôm nay, truyền thông Brazil đưa tin ít nhất 15 người thiệt mạng trong một vụ tai nạn xe buýt tại một quãng đường quanh co và dốc gần thành phố Paraty.
Vụ tai nạn xảy ra vào ngày 6 tháng 9 khi chiếc xe buýt đang trên đường đến một bãi biển du lịch.
Trong kỳ nghỉ dài nhân ngày độc lập của Brazil, 15 người thiệt mạng và khoảng 40 người khác bị thương trong vụ tai nạn.
Những người bị thương đã được đưa đến các bệnh viện địa phương. Hiện cảnh sát đang điều tra nguyên nhân của vụ việc. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 20 giờ. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.